Người tình mắng chửi, nam thanh niên dùng dao sát hại cả hai mẹ con. Bắt tạm giam Facebooker, YouTuber Dương Hồng Hiếu. Tai nạn liên hoàn trên cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận. Vụ xà lan chìm trên biển Quảng Ngãi, nghi 9 người gặp nạn. Ấn tượng đêm giao lưu lửa trại sinh viên với chiến sĩ đồn biên phòng A Pa Chải.
Chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi phần nội dung chi tiết. Thưa quý vị, thời gian qua liên tiếp xảy ra các vụ án mạng đau lòng.
Do mâu thuẫn tình cảm. Mới đây, Công an tỉnh Lai Châu cho biết vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 26 tháng 4 tại bản Trung Trải, xã Sùng Phài, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Đã xảy ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng khiến hai người tử vong, một người bị thương nặng.
Cơ quan điều tra xác định nguyên nhân do mâu thuẫn tình cảm nên đối tượng đã ra tay tàn độc với hai mẹ con.
Cụ thể vào thời gian trên, Công an xã Sùng Phài nhận được tin báo về việc tại gia đình bà Sùng Thị Chờ.
Sinh năm 1958, ở bản Trung Trải, xã Sùng Phài xảy ra vụ án mạng.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an xã Sùng Phài đã báo cáo Ban chỉ huy Công an thành phố Lai Châu.
Chỉ đạo lực lượng phối hợp đến hiện trường xác minh làm rõ.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định đối tượng Hàng A Hồ, sinh năm 1982.
Chú tại bản Cư Nhà La, xã Sùng Phài, có quan hệ tình cảm với chị Giàng Thị Lờ, chú tại bản Trung Trải, xã Sùng Phài.
Do mâu thuẫn tình cảm với chị L, Hàng A Hồ đã dùng hung khí đâm tử vong chị Giàng Thị L.
Và bà Sùng Thị Trờ, mẹ của chị L.
Sau đó Hồ khóa trái cửa cố thủ trong nhà và tự kết thúc cuộc sống.
Lực lượng công an thành phố Lai Châu có mặt tại hiện trường đã phá cửa, khống chế đối tượng.
Thu giữ dao và đưa đối tượng đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Theo thông tin ban đầu, trong thời gian quan hệ tình cảm với chị Giàng Thị L.
Hàng A Hồ cho rằng bị mẹ chị L ngăn cấm, không cho lấy mình.
Nên giữa Hồ và gia đình chị L thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Rạng sáng ngày 26 tháng 4, khi Hồ đến nhà chị L thì bị mẹ chị mắng chửi.
Hồ đã chạy ra đường giật con dao của người đi làm nương.
Sau đó chạy vào sát hại cả hai mẹ con chị L rồi tự chấm dứt cuộc sống.
Công an thành phố Lai Châu đang phối hợp với các phòng chức năng thuộc công an tỉnh.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố điều tra làm rõ vụ việc.
Ngay trong sáng 26 tháng 4, Đại tá Tao Văn Trường, Phó Giám đốc Công an tỉnh.
Đã đến hiện trường trực tiếp chỉ đạo xử lý vụ việc, đồng thời thay mặt ban giám đốc công an tỉnh.
Động viên, chia buồn và trao số tiền hỗ trợ gia đình mỗi nạn nhân 5 triệu đồng.
Sáng ngày 26 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Dương Hồng Hiếu, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú ở số 78 Huỳnh Mẫn Đạt.
Tổ 13 khu phố 1, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Hiếu bị bắt về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Kết quả điều tra xác định từ đầu năm 2020 đến nay, Hiếu sử dụng mạng xã hội có nick.
Dương Hồng Hiếu, Dương Hiếu, Phù Dung tự kêu oan, đăng tải nhiều bài viết.
Video có nội dung bịa đặt, vu khống, xuyên tạc, xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Làm ảnh hưởng đến Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Kiên Giang.
Và nhiều cá nhân chức sắc trong Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Kiên Giang.
Cơ quan chức năng đã nhiều lần cảm hóa, giáo dục nhưng Hiếu vẫn không nhận thức được vi phạm.
Tiếp tục hoạt động ngày càng quyết liệt, tính chất phức tạp hơn.
Qua điều tra xác định Hiếu đã có hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ngày 25 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét nơi ở của Dương Hồng Hiếu.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng gây thiệt hại nặng nề.
Chỉ một phút chủ quan, tai nạn rất dễ xảy ra.
Đã gây ùn ứ giao thông nghiêm trọng.
Từ hướng tp hcm đi miền Tây.
Khi phương tiện này đến địa bàn huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang, bất ngờ bị nổ lốp xe.
Tài xế nhanh chóng cho xe dừng lại.
Cùng lúc đó, hai ô tô tải chạy cùng chiều phía sau không tránh kịp đã tông liên hoàn vào nhau.
Tại hiện trường, ba phương tiện nằm chắn hết cả hai làn đường.
Nhiều hàng hóa trên xe tràn ra đường.
Ô tô tải mang biển kiểm soát 50H 25082 bị hư hỏng nặng, nhiều mảnh vỡ văng.
Giao thông ủn ứ kéo dài khoảng 10 km.
Hiện lực lượng quản lý đường cao tốc cùng đội cảnh sát giao thông tuần tra cao tốc số 7, phòng 6.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tập trung điều tiết giao thông, điều xe cứu hộ đến hiện trường.
Di rời các phương tiện, giải tỏa ùn ứ và xác minh nguyên nhân gây tai nạn.
Liên quan đến vụ xà lan chìm trên biển Quảng Ngãi, qua xác định danh tính 4 nạn nhân tử vong.
Cơ quan chức năng phát hiện cả 4 người này không có trong danh sách thuyền viên xuất bến.
Năm người đăng ký đi trên tàu kéo xà lan đang mất liên lạc.
Tối ngày 25 tháng 4, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi xác nhận.
Lực lượng chức năng đã đưa 4 nạn nhân trong vụ xà lan bị chìm trên biển Lý Sơn về cảng Dung Quất, Quảng Ngãi.
Theo cơ quan chức năng, danh tính bốn nạn nhân trên gồm Trần Minh Phúc, 51 tuổi, quê Quảng Ngãi.
Võ Như Song, 51 tuổi, quê Tiền Giang, Đặng Văn Ước, 57 tuổi và Đặng Văn Nhung, 40 tuổi, cùng quê Long An.
Trong đó, ông Phúc là người lái xe xúc đào đi trên chuyến tàu kéo xà lan để ra công trình thi công.
Đê chắn sóng cảng Bến Đình. Điều bất ngờ là 4 nạn nhân tử vong đều không có tên trong danh sách.
Thuyền viên lúc xuất bến. Theo danh sách thuyền viên được đơn vị thuê tàu trình báo với cơ quan chức năng.
Trước khi xuất bến tại cảng Kỳ Hà, Quảng Nam. Có 5 người là Võ Tấn Khương, Võ Văn Nhiều và Bùi Minh Trí.
Tỉnh Quảng Ngãi, Phạm Văn Hiệp, Đặng Minh Phương, tỉnh Long An.
Theo ông Lê Văn Lương, giám đốc cảng vụ hàng hải tỉnh Quảng Ngãi, khi xảy ra vụ tai nạn.
Cơ quan chức năng đã tìm cách liên lạc với 5 người có tên trong danh sách thuyền viên đăng ký xuất bến.
Tuy nhiên đến giờ vẫn chưa thể liên lạc được. Được biết, trong ngày 25 tháng 4, lực lượng cứu nạn.
Đã huy động thêm phương tiện, lực lượng mở rộng khu vực tìm kiếm nạn nhân mất tích trải dài khoảng 66 hải lý.
Có 7 tàu tham gia tìm kiếm, trong đó có 5 tàu chuyên dụng và 2 tàu chở khách.
Ngoài ra, hai thiết bị bay không người lái và đội thợ lặn cũng được huy động tham gia cứu nạn.
Cơ quan chức năng cũng phát thông báo đề nghị tàu hàng, tàu cá hoạt động trong vùng biển Quảng Ngãi phối hợp tìm kiếm.
Ông Võ Minh Thông, 64 tuổi, chú huyện Lý Sơn cho biết, trong danh sách thuyền viên đi trên tàu kéo và xà lan bị chìm.
Có 3 người ở đảo Lý Sơn, thế nhưng đã 2 ngày tìm kiếm mà chưa có tung tích khiến bà con nơi đây không khỏi bất an.
Như đã đưa tin, khoảng 4 giờ ngày 24 tháng 4, tàu kéo LA 06695 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Minh Linh.
Kéo theo xà lan LA 68883 đi từ cảng Kỳ Hà Quảng Nam ra đảo Lý Sơn Quảng Ngãi.
Khi cách đảo Lý Sơn khoảng 3 hải lý, sự cố xảy ra khiến tàu kéo bị chìm và xà lan lật.
Sau 2 ngày tìm kiếm, lực lượng cứu nạn đã tìm thấy 4 nạn nhân.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật, mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Ngày 26 tháng 4, Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh phối hợp các đơn vị liên quan điều tra một trường hợp tử vong trong khuôn viên trung cư cao cấp trên địa bàn.
Thông tin ban đầu khoảng 5 giờ cùng ngày, khi đi tập thể dục trong khuôn viên trung cư nằm trên đường Nguyễn Xiển, phường Long Bình, thành phố Thủ Đức.
Người dân phát hiện một người đàn ông nằm bất động. Đến nơi kiểm tra, mọi người phát hiện nạn nhân đã tử vong và tại hiện trường có vết máu nên trình báo cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, cơ quan công an nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường, lấy lời khai một số người liên quan để làm rõ vụ việc.
Đến khoảng 9 giờ 30 phút, công tác khám nghiệm hiện trường hoàn tất, nạn nhân được đưa về nhà xác để xác định danh tính, làm rõ nguyên nhân tử vong.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, ra lệnh bắt tạm giam bị can đối với Nguyễn Ngọc Hùng.
Sinh năm 1988, ngụ ấp Xuân Hòa 2, xã Thanh Vĩnh Đông, huyện Châu Thành, Long An để điều tra về hành vi giết người.
Hùng nằm điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Long An do bị đánh bằng vật cứng trúng vào đầu chấn thương nặng.
Đến ngày 25 tháng 4 thì ra viện.
Nghi can đã gây ra án mạng nghiêm trọng, làm tử vong hai thanh niên, trong đó có em ruột của người phụ nữ hiện sống như vợ chồng với đối tượng.
Trước đó khoảng 21 h ngày 19 tháng 4, Hùng đi nhậu ở nhà người quen trở về.
Thời điểm này đối tượng mâu thuẫn lớn tiếng với chị LTTL sinh năm 1991, sống như vợ chồng với Hùng.
Bực tức cách nói chuyện của Hùng, sau đó chị L rời khỏi nhà.
Gần một giờ sau, trong lúc Hùng đang nằm trên võng, bên ngoài xuất hiện Lê Hào Vũ, sinh năm 1997, em ruột chị L, cùng bạn là Nguyễn Hữu Nghĩa, sinh năm 2000, ngụ Tân Chánh, huyện Cần Đước đi thẳng vào nhà.
Một người cầm đoạn cây xông tới tấn công vào đầu Hùng.
Bất ngờ bị đánh, Hùng bật dậy giật đoạn cây cua đánh lại hai thanh niên.
Sau đó chạy ra sau bếp lấy con dao Thái Lan quay lên tấn công anh Vũ và Nghĩa, nhiều vết thương vùng ngực khiến cả hai tử vong tại chỗ.
Vừa qua, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an huyện Bến Lức phối hợp cùng đội 7 phòng 6 cục C08 Bộ Công an tiến hành tuần tra phòng chống buôn lậu trên đoạn đường dẫn từ DT 830 lên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Khi đến đoạn thuộc ấp 1A, xã An Thạnh, huyện Bến Lức, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện xe ô tô MG.
Màu đen mang biển kiểm soát 51 K 20136 có dấu hiệu nghi vấn nên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Bất ngờ tài xế ô tô tăng ga bỏ chạy vào đường dẫn cao tốc.
Lực lượng truy đuổi đến trạm thu phí thuộc ấp 1A xã An Thạnh, huyện Bến Lức, tỉnh Long An thì khống chế đối tượng dừng xe.
Qua kiểm tra, xác định tài xế tên Võ Minh Khang, sinh năm 2004, ngụ huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng.
Trong xe có 10 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu các loại.
Mới đây, mạng xã hội chia sẻ đoạn video ghi lại hình ảnh vụ tai nạn liên hoàn giữa xe ô tô con và nhiều xe máy.
Tại một cây xăng đang thu hút sự quan tâm và chú ý từ đông đảo cư dân mạng.
Theo hình ảnh được camera an ninh ghi lại cho thấy, vào khoảng 7 giờ 30 phút ngày 26 tháng 4.
Chiếc xe ô tô con màu đen sau khi vừa đổ xăng, chuẩn bị rời đi thì bất ngờ mất lái, lùi về phía sau với tốc độ cao.
Xe này sau đó lao thẳng ra đường, đi một vòng tròn rồi bất ngờ tông trúng hai xe máy.
Đang dừng đổ xăng gần đó. Va chạm mạnh khiến các phương tiện cùng một người điều khiển xe máy bị hất văng.
Chiếc xe ô tô chỉ dừng lại khi húc đổ trụ bơm xăng.
Sự việc diễn ra quá nhanh khiến nhiều người chứng kiến không khỏi sợ hãi.
Theo người đăng tải video cho biết, vụ tai nạn may mắn không có thương vong về người.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng cũng đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường.
Tối ngày 25 tháng 4, đoàn đại biểu hành trình sinh viên với khát vọng non sông đã đến thăm và giao lưu với cán bộ chiến sĩ.
Tại đồn biên phòng A Pa Chải, nơi cực Tây Tổ quốc.
Trong đêm giao lưu của đoàn đại biểu hành trình sinh viên với khát vọng non sông kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lửa trại đã rực sáng tại đồn biên phòng A Pa Chải, nơi cực Tây Tổ quốc.
Phát biểu tại chương trình, anh Nguyễn Minh Chiết, Bí thư Trung ương Đoàn.
Chủ tịch Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam cho biết.
Thế hệ trẻ hôm nay sinh ra và lớn lên khi chiến tranh đã lùi xa.
Tuy không được sống trong những ngày tháng khốc liệt của cuộc chiến tranh.
Không trực tiếp chứng kiến cuộc kháng chiến vĩ đại của dân tộc.
Nhưng qua những trang sử đã được học, những thước phim tài liệu.
Những ca khúc cách mạng, những tác phẩm văn học, nghệ thuật hay qua những câu chuyện kể của cha anh.
Âm vang hào hùng về một thời chiến đấu đầy gian khổ, hy sinh, nhưng rất đỗi vinh quang vẫn vang vọng.
Anh Chiết cho biết, thật ý nghĩa và vô cùng xúc động khi đoàn hành trình đặt chân đến điểm cực Tây của Tổ quốc.
Tại cột mốc biên giới ba nước Việt Nam, Lào, Trung Quốc.
Được nghe thông tin về đồn biên phòng A Pa Chải, thông tin địa lý về tuyến biên giới Việt Nam Lào, Việt Nam Trung Quốc.
Tại khu vực xã Xín Thầu, huyện Mường Nhé.
Qua đó hiểu hơn về chủ quyền biên giới, những khó khăn gian khổ của các chiến sĩ bộ đội biên phòng trong quá trình công tác.
Qua chuyến đi, mỗi cán bộ hội, hội viên, sinh viên tham gia hành trình nhận thức rõ hơn về trách nhiệm.
Trong việc bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Tiếp nối mạch cảm xúc đó, trong chương trình buổi tối, các cán bộ hội, hội viên, sinh viên trên cả nước.
Giao lưu văn hóa, văn nghệ và sinh hoạt lửa trại cùng với đoàn viên thanh niên, người dân xã Sín Thầu.
và các chiến sĩ bộ đội biên phòng, đồn biên phòng A Pa Chải.
Nhằm lan tỏa thông điệp hội viên, sinh viên Việt Nam chung tay xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tại chương trình Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam trao 70 lá cờ cho cột cờ A Pa Chải trị giá hơn 100 triệu đồng.
Cột cờ A Pa Chải tại mũi cực Tây của Tổ quốc dự kiến khánh thành trong năm 2025.
2024, nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Công trình cột cờ A Pa Chải vừa có ý nghĩa khẳng định chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Vừa mang những giá trị về văn hóa và du lịch cho tỉnh Điện Biên.
Theo thiết kế, cột cờ Tổ quốc có cao độ khoảng 45 m, trong đó phần trụ bằng bê tông cốt thép cao khoảng 29 m.
Phần cột cờ bằng inox cao khoảng 16 m, kích thước lá cờ là 7,5 m x 5 m với diện tích là 37,5 m hai.
Công trình cột cờ Apa Trải vừa có ý nghĩa khẳng định chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Vừa mang những giá trị về văn hóa và du lịch cho tỉnh Điện Biên.
Cuối xuân, trai gái sán chỉ nơi biên cương Đông Bắc rộn ràng đến với điểm hẹn của những câu ca sóng cọ.
Đây là nơi du khách mải mê dõi theo những cô gái chơi túc cầu trong bộ váy truyền thống độc đáo.
Hội Xóm Cọ hay còn gọi là Hội tháng 3, Sơ Lạm Nhịt Hụi là ngày hội lớn nhất trong năm.
Của người Sán Chỉ tại huyện miền núi biên giới Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Dịch nghĩa thì xóm cọ là sướng ca, hát đối, hát giao duyên.
Dù không sử dụng bất cứ nhạc cụ nào đi kèm, nhưng điệu Soóng Cọ vẫn lôi cuốn bằng lời ca nhịp nhàng, âm điệu ngân dài mộc mạc.
Thông qua lời đối đáp, các đôi nam thanh nữ tú sẽ tìm người tâm đầu.
Trong lời ca, người Sán Chỉ cũng phản ánh cuộc sống lao động sản xuất, ca ngợi thiên nhiên, quê hương đất nước tươi đẹp.
Năm nay, hội Xóm Cò khai mạc từ ngày 23 tháng 4 và kéo dài đến ngày 1 tháng
Ngày hội năm nay càng thêm đặc biệt bởi tháng 11 năm
2023, nghệ thuật trình diễn dân gian hát sóng cọ của người Sán Chỉ, tỉnh Quảng Ninh.
Đã được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Mỗi năm tới dịp hội Gióng Cọ, người Sán Chỉ tại Bình Liêu, đặc biệt là ở xã Húc Động.
Có hơn 80% dân số là người Sán Chỉ.
Còn có những nghi lễ truyền thống như lễ cầu may, cầu mưa thuận gió hòa.
Hội hát giờ đây không chỉ là ngày hội của người Sán Chỉ.
Mà còn thu hút người dân các địa phương lân cận, khách du lịch trong và ngoài tỉnh.
Cùng tham gia thi đấu và giao lưu các môn thể thao dân tộc.
Trò chơi dân gian, đánh quay, bịt mắt bắt vịt, sáy mả.
Hấp dẫn bậc nhất trong ngày hội xoáng cọ Bình Liêu phải kể đến giải bóng đá nữ Sán Chỉ.
Nay đã trở thành nét đặc trưng riêng.
Các cô gái Sán Chỉ say mê bóng đá đến nỗi cứ sau những giờ lên rừng lại cùng nhau giao lưu.
Chạy trên sân đất quanh nhà, mặc luôn bộ trang phục truyền thống.
Với dải khăn quấn tóc gọn gàng quanh đầu, chiếc áo xanh và váy đen dài.
Từ những đội bóng thôn nhỏ lẻ, đến nay huyện Bình Liêu đã có hàng chục đội bóng.
Với cả trăm thành viên, tập luyện và tham gia thi đấu trong nhiều dịp lễ hội lớn.
Đặc biệt là hội Xóm Cọ, hội Mùa Vàng.
Những trận đấu diễn ra vô cùng quyết liệt với nhiều pha tranh bóng, sút xa, bứt tốc gay cấn.
Nhưng cũng không ít tình huống hài hước vui mắt khi những chiếc váy cũng có thể trở thành vũ khí cản bóng hiệu quả.
Chuyện cánh mày râu cổ vũ nhiệt tình hay bế con cho vợ đá bóng là hình ảnh quen thuộc trên sân.
Những cô gái sán chỉ mặc váy đá bóng cũng trở thành những đại sứ quảng bá du lịch.
Giới thiệu hình ảnh một Bình Liêu đang phát triển song hành giữa truyền thống và hiện đại.
Ngày hội cũng là dịp để người dân địa phương trưng bày và giới thiệu các nông sản đặc trưng.
Trong đó có quy trình nghề chế biến miến rong, sản phẩm ô cốp nổi tiếng của xã Húc Động và huyện Bình Liêu.
Không gian văn hóa ẩm thực mang đến những món ăn hấp dẫn của người Sán Chỉ, qua đó giới thiệu và quảng bá sản phẩm.
Giá trị văn hóa đặc sắc riêng có của dân tộc Sán Chỉ, phát triển du lịch cộng đồng.
Qua từng năm, hội hát Xóm Cọ tiếp tục được khôi phục và nâng cao giá trị, là món ăn tinh thần quý giá.
Niềm tự hào và là sợi dây gắn kết cộng đồng của người Sán Chỉ, không chỉ riêng ở Bình Liêu.
Thưa quý vị, mới đây nam em gây bất ngờ khi tiết lộ doanh thu lên tới cả tỷ đồng một tháng.
Khi bắt đầu khởi nghiệp bán hàng online ở Đà Lạt.
Ngay lập tức điều này đã khiến nhiều cư dân mạng tò mò, thậm chí đặt ra nghi vấn về tính xác thực của con số mà nam em chia sẻ.
Theo đó, người đẹp này chia sẻ, tối đa một ngày có thể kiếm được 60 triệu đồng, có ngày được khoảng 30 triệu.
Tính trung bình sẽ là 40 triệu đồng một ngày, một tháng tôi sẽ kiếm được hơn 1 tỷ.
Nhưng mà trừ ra nguyên liệu các thứ sẽ không còn bao nhiêu đâu.
Hiện tại sau chuỗi scandal tự gây ra, nam em đã dọn lên Đà Lạt sinh sống.
Người đẹp gốc Tiền Giang vẫn tiếp tục live stream để giao lưu với khán giả và bán hàng nhằm tăng thêm thu nhập.
Trước đó, nam em bất ngờ mở lại hai tài khoản mạng xã hội là Facebook và TikTok.
Cô từng bị Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm mời lên làm việc về hoạt động cung cấp thông tin trên các tài khoản mạng xã hội.
Vào ngày 26 tháng 3 và ngày 2 tháng 4.
Tuy nhiên, ông Bùi Hữu Cường, người quản lý của Nam Em, lấy lý do bận công việc tại Đà Lạt.
Nam em đã không đến làm việc theo giấy mời.
Ngày 1 tháng 3, Sở đã xử phạt vi phạm hành chính Nguyễn Thị Lệ Nam Em với hai hành vi.
Cung cấp thông tin gây hoang mang trong nhân dân và hành vi cung cấp thông tin xúc phạm danh nhân, anh hùng dân tộc.
Việc này là căn cứ theo quy định tại Nghị định 15 năm 2020, tổng số tiền xử phạt hành chính là 37,5 triệu đồng.
Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm khuyến cáo nếu nam em tái phạm và tiếp tục thực hiện hành vi vi phạm hành chính.
Mặc dù đã được yêu cầu chấm dứt hành vi đó, sở sẽ xem xét tình tiết tăng nặng.
Theo quy định, các cơ quan chức năng có thể áp dụng biện pháp ngăn chặn với nam em theo quy định pháp luật.
Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm đồng thời kiến nghị Bộ Thông tin và Truyền thông xem xét xử lý ngăn chặn.
Đối với hai tài khoản Facebook Nguyễn Lệ Nam Em và tài khoản TikTok Nguyễn Lệ Nam Em.
Theo quy định tại Điều 5 Thông tư số 38 năm 2016 của Bộ Thông tin và Truyền thông ngày 26 tháng 12 năm 2016.
Quy định chi tiết về việc cung cấp thông tin công cộng qua biên giới.
Sau khi bị xử phạt, nam em từng tuyên bố sẽ chia tay người hâm mộ. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.